nếu như vi phạm về thủ tục hành chính liên quan đến hoạt động cấp phép
và những giấy tờ liên quan đến hoạt động bảo vệ môi trường

khi có tình huống bất ngờ sẽ chữa lượng nước thải tại các hồ này

trong những lúc mà chúng tôi phải là nó không theo được quy trình mà đã xử lý theo quy trình trước đấy đã được duyệt

được xây dựng từ cách đây nhiều năm nên năng lực xử lý nước thải tại khu công nghiệp này cũng chỉ đạt loại b
trong khi đó muốn nâng tiêu chuẩn xử lý lên loại a sẽ vấp phải không ít khó khăn
Định nguồn gốc của chất hoạt động bề mặt, đồng thời sở cũng đang điều tra để tìm nguồn thải.
chất thải nguy hại thì các doanh nghiệp thì cái ý thức của người ta thì các doanh nghiệp thì cũng chưa có cán bộ chuyên môn về môi trường theo dõi

người ta cũng chưa thực hiện đúng theo quy định pháp luật

Trước tình trạng này thì đòi hỏi sự chung tay của các ban ngành chức năng nhằm.

tỉnh cũng đã rất quan tâm tạo điều kiện để lực lượng cảnh sát môi trường thực hiện chức năng của mình bằng cách là

Thì lực lượng công an nói chung, lực lượng cảnh sát môi trường nói riêng không có thẩm quyền và không được kiểm tra các nội dung này. Để phòng ngừa khi xảy ra sự cố, khu công nghiệp Phố Nối B đã chủ động xây dựng hồ sinh học. Khi có tình huống bất ngờ sẽ trữ lượng nước thải tại các hồ này. Sau khi khắc phục xong sự cố sẽ lại bơm chỗ nước thải này vào khu xử lý. Tuy nhiên, với lượng nước thải từ các công ty trong khu công nghiệp này đổ về hàng ngày khoảng 3.000 mét khối mỗi ngày. Khi xảy ra sự cố, lượng nước thải tồn đọng lớn, khó bảo.
trước khi cơ quan có thẩm quyền cấp giấy phép phẩm môi trường

thì cũng tạo điều kiện thuận lợi cho lực lượng cảnh sát môi trường nắm được

người ta phát sinh những cái gì có nguy cơ ảnh hưởng đến môi trường
Hy vọng rằng trong thời gian tới, để bảo đảm hiệu quả công tác bảo vệ môi trường khu công nghiệp.
Các địa phương cần ra soát, điều chỉnh quy hoạch các khu công nghiệp để bảo đảm các quy hoạch đồng bộ.
Phù hợp với quy hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Đặc biệt, trong quá trình lập quy hoạch phải tính ngay tới các tác nhân gây ô nhiễm.
Và đề xuất các giải pháp nhằm giảm thiểu và bảo vệ môi trường.
Đồng thời tăng cường thanh kiểm tra việc thi hành pháp luật về bảo vệ môi trường.
Xem xét điều chỉnh các chế tài để bảo đảm tính răn đe đối với hành vi vi phạm pháp luật.
Về môi trường trong các khu công nghiệp, không để xảy ra các tình trạng đáng tiếc như thời gian vừa qua.
Thưa quý vị, hôm nay tại đồn biên phòng Tri Lễ, Bộ đội biên phòng Nghệ An đã bàn giao hai đối tượng người Lào.
Vận chuyển ma túy trái phép cho cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý.
Trước đó, vào lúc 15 h ngày 13 tháng 5, tại khu vực bản San, xã Tri Lễ, huyện Quế Phong.
Đồn biên phòng Chi Lễ phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy PC 47 Công an Nghệ An, đội kiểm soát ma túy Cục Hải quan Nghệ An.
và công an huyện Quế Phong đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng người Lào là Thò Trá Lì, sinh năm 1990.
Và Thò Dua Dìa, sinh năm 1988, cả hai là dân tộc Lào Sủng, chú ở bản Na Cỏ Mư, xã Pà Đánh.
Huyện Mường Quán, tỉnh Hùa Phan, Lào, đang trên đường vận chuyển trái phép chất ma túy từ bên kia biên giới về Việt Nam tiêu thụ.
Tang vật thu được tại hiện trường gồm một bọc nhựa màu đen, thuốc phiện, đựng trong can nhựa có trọng lượng 10 kg.
Hai chiếc xe máy, hai điện thoại di động. Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận.
Số lượng thuốc phiện trên do đi thu mua và đổi hàng của nhân dân trong địa bàn sinh sống.
Sau đó đưa vào Việt Nam bán kiếm lời. Hiện Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã hoàn chỉnh hồ sơ.
Khởi tố vụ án và bàn giao các đối tượng tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong phần tin quốc tế, phản ứng của các nước về vụ phóng tên lửa của Triều Tiên.
Mỹ, Pháp, Anh và Nhật Bản diễn tập đổ bộ trên đảo Guam.
Như tin đã đưa vào rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, Triều Tiên đã tiếp tục phóng tên lửa đạn đạo.
Đây là lần đầu tiên tên lửa phóng đi đạt độ cao là 2.000 km, cho thấy bước tiến phát triển mới về công nghệ của Triều Tiên.
Đồng thời điều này cũng gây gia tăng sức ép cho tân Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in khi ông đề xuất hướng tiếp cận mềm dẻo hơn.
Trong việc giải quyết khủng hoảng hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên.
Hội đồng An ninh Quốc gia của Hàn Quốc và Nhật Bản ngay lập tức họp khẩn.
Để thảo luận về vụ phóng tên lửa này của Triều Tiên và đồng thời lên tiếng phản đối mạnh mẽ về việc này.
Sau cuộc họp, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã điện đàm với tân Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Theo ông Abe, Nhật, Hàn, Mỹ đang tìm cách hợp tác cùng Nga và Trung Quốc gây sức ép đối với Triều Tiên.
Buộc Bình Nhưỡng phải tuân thủ các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhật Bản đã trao công hàm phản đối vụ phóng tên lửa của Triều Tiên thông qua đại sứ quán nước này tại Bắc Kinh.
Chính phủ Nhật Bản cũng đã phát hành trong nước tài liệu hướng dẫn cách đối phó trong một cuộc tấn công bằng tên lửa đạn đạo.
Dự kiến, một cuộc diễn tập lánh nạn khi tên lửa rơi sẽ diễn ra trên phạm vi toàn quốc vào đầu tháng tới.
Nhiều nhà phân tích tại Hàn Quốc cho rằng vụ phóng tên lửa của Triều Tiên là một động thái để thử chính sách của tân Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Người được cho là sẽ khôi phục lại chính sách ánh dương của cựu Tổng thống Kim Dae Jung.
Tái khởi động đối thoại và viện trợ kinh tế thay vì gây sức ép.
Và áp đặt cấm vận để thuyết phục Triều Tiên thay đổi.
Theo lời của ông Moon Jae-in trong sáng nay, thì Hàn Quốc sẽ vẫn mở khả năng đối thoại với Triều Tiên.
Trong khi đó, trưởng đoàn đàm phán của Hàn Quốc về vấn đề hạt nhân Triều Tiên cũng đã điện đàm với người đồng cấp Nhật Bản và Mỹ.
Chia sẻ các đánh giá về vụ phóng tên lửa cũng như cách thức đáp trả.
Còn từ Mỹ, Tổng thống Mỹ Donald Trump kêu gọi áp đặt các biện pháp trừng phạt cứng rắn hơn với Triều Tiên.
Bộ Tài chính Mỹ tuyên bố cân nhắc tất cả những công cụ sẵn có.
Để ngăn Triều Tiên tiếp cận với hệ thống tài chính quốc tế.
Còn từ Trung Quốc, Bộ Ngoại giao nước này đã kêu gọi các bên kiềm chế nhằm tránh leo thang căng thẳng trong khu vực.
Cũng trong ngày hôm nay, Tổng thống Nga Vladimir Putin bày tỏ quan ngại về tình hình bán đảo Triều Tiên.
Trong khi đó, truyền thông nhà nước Triều Tiên tiếp tục thông tin tái khẳng định lập trường tăng cường sức mạnh tự vệ.
Các thống kê mới nhất công bố ngày hôm nay cho thấy.
Có hơn 130.000 hệ thống mạng tại hơn
Nước trên thế giới đã bị ảnh hưởng trong vụ tấn công mạng quy mô toàn cầu chưa từng có tiền lệ xảy ra vào ngày 12 tháng 5 vừa qua.
Hiện một lực lượng quốc tế gồm nhiều chuyên gia chống tội phạm công nghệ cao đã được Europol thành lập để phục vụ công tác điều tra.
Các vụ tấn công mạng này xuất hiện dưới dạng tống tiền.
Theo đó, người sử dụng mạng sẽ không thể truy cập dữ liệu trừ phi họ trả cho tin tặc một khoản tiền ảo Bitcoin trị giá từ 300 đến 600 đô la.
Mới có thể phục hồi dữ liệu cần thiết.
Các công ty an ninh mạng xác định virus gây ra vụ tấn công mạng nói trên là loại mã độc WannaCry có khả năng tự phát tán trên quy mô lớn.
Bằng cách lợi dụng một lỗi phần mềm trong hệ điều hành Windows của Microsoft.
Theo đó, Nga và Ấn Độ là hai quốc gia chịu tác động nặng nề nhất do hệ điều hành Windows XP của hãng Microsoft.
Một trong những hệ điều hành được cho là có nguy cơ cao bị tấn công, vẫn được sử dụng rộng rãi tại đây.
Các mã độc tấn công các ngân hàng.
Của Nga, bệnh viện Anh cùng hàng loạt các nhà máy ô tô tại những quốc gia châu Âu khác.
Các doanh nghiệp trên toàn thế giới đã phải nâng cấp máy tính để chuẩn bị đối phó với cuộc tấn công mạng mới.
Danh sách nạn nhân của vụ tấn công mạng này vẫn tiếp tục dài thêm.
Cuộc tập trận đổ bộ tại khu vực đảo Guam thuộc Mỹ ở vùng Thái Bình Dương đã bắt đầu với sự tham gia của liên quân bốn nước.
Mỹ, Pháp, Anh và Nhật Bản.
Cuộc tập trận dự kiến kéo dài một tuần nhằm thể hiện sự ủng hộ của các nước này.
Cho quyền tự do hàng hải trên các vùng biển quốc tế.
Tham gia cuộc tập trận, ngoài lực lượng Mỹ có hai chiến hạm Pháp.
Bao gồm tàu chở trực thăng Mitchell và hộ tống hạm tàng hình Corbett.
Chở theo một số trực thăng của Anh cùng 70 lính Anh.
Nhật Bản cũng cử lực lượng bao gồm 50 quân nhân và 160 lính thủy cùng tàu đổ bộ.
Nội dung tập trận bao gồm việc binh lính tập đổ bộ trên đảo bằng xuồng cao su.
Sau đó sẽ là nội dung tập bắn đạn thật.
Phối hợp giữa lực lượng quân đội các nước.
Cuộc tập trận được tổ chức ở khu vực xung quanh đảo Guam và Tinian thuộc chủ quyền của Mỹ.
Nằm cách thủ đô Manila của Philippines khoảng 1.500 hải lý về phía đông.
Và thủ đô Tokyo của Nhật Bản về phía nam.
Với tổng số 158 công ty kinh doanh dịch vụ tài chính dựa trên nền tảng công nghệ.
Đang hoạt động trên khắp đất nước.
Mexico hiện là thị trường công nghệ tài chính lớn nhất khu vực Mỹ Latin và lớn thứ sáu trên thế giới.
Các công ty kinh doanh dịch vụ tài chính dựa trên nền tảng công nghệ.
Hay còn gọi là fintech tại Mexico dự kiến trong 10 năm tới.
Sẽ thâu tóm 30% thị trường ngân hàng tại quốc gia này.
Và hy vọng mở rộng hơn nữa thị trường tài chính.
Nhằm thu hút cả phần dân số chưa tiếp cận với các dịch vụ của ngân hàng.
Giá trị giao dịch của thị trường fintech Mexico sẽ lên tới 3,3 tỷ đô la vào cuối năm nay.
Chỉ đứng sau Trung Quốc, Mỹ, Vương quốc Anh, Nhật Bản và Đức.
Dịch vụ của các công ty fintech nhanh hơn, rẻ hơn và hiệu quả hơn so với dịch vụ của các ngân hàng.
Những công ty này cung cấp dịch vụ như một trung gian ở nhiều khâu tài chính khác nhau.
Như chuyển tiền, cho vay, mua bán chứng khoán và tư vấn tài chính.
Chính vì vậy, fintech rất hấp dẫn với đại đa số giới trẻ biết sử dụng công nghệ.
Thưa quý vị, vừa qua Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khai mạc.
Chương trình nghệ thuật đường phố Hồ Chí Minh City Street Show.
Với sự góp mặt của nhiều nghệ sĩ, ca sĩ, các nhóm múa truyền thống và nhóm nhảy hiện đại.
Đây là chuỗi chương trình biểu diễn nghệ thuật đường phố theo chủ đề đầy mới lạ và hấp dẫn.
Hồ Chí Minh City Street Show mới lạ ở sự kết hợp giữa nghệ thuật đường phố đương đại trên thế giới.
Và văn hóa dân gian ba miền.
Bên cạnh loại hình quen thuộc như là ảo thuật, ca hát, biểu diễn nhạc cụ, nhảy múa, nhạc EDM.
Thì những tiết mục đơn ca tài tử, múa cồng chiêng cũng đã góp phần quảng bá những nét đặc sắc của văn hóa Việt.
Vào mỗi tối thứ bảy và chủ nhật hàng tuần, trải dài trên con phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Sẽ có 6 cụm sân khấu trình diễn cùng lúc các loại hình nghệ thuật khác nhau.
Các sân khấu này được thiết kế sáng tạo, mang đậm hơi thở đường phố và nét đặc trưng của du lịch thành.
Phố Hồ Chí Minh. Mục tiêu của chương trình nghệ thuật đường phố là.
Chúng tôi bổ trợ thêm cho cái sự hấp dẫn vốn có của phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Trở thành một cái điểm đến rất là hấp dẫn cho du khách và người dân thành phố vào dịp cuối tuần.
Bằng một cái chương trình nghệ thuật đường phố với cái sự tài năng, sự giao lưu giữa người nghệ sĩ với khán giả một cách rất là gần gũi.
Với những ai yêu thích nghệ thuật đường phố thì có thể đến đây.
Chúng ta có thể thưởng thức những cái không gian văn hóa, ca nhạc, những loại hình nghệ thuật.
Rất là gần gũi với đời sống thường ngày của người dân Việt Nam.
Những tiết mục của mình. Nét mới của chương trình nghệ thuật đường phố Hồ Chí Minh so với những chương trình biểu diễn nghệ thuật khác.
Đó chính là sự kết hợp đầy sáng tạo giữa nghệ thuật đường phố đương đại trên thế giới như ảo thuật, ca hát.
Biểu diễn nhạc cụ, nhảy múa và văn hóa dân gian ba miền của Việt Nam.
Nghệ thuật hát đối đáp quan họ, đơn ca tài tử, múa cổng chiêng, góp phần giới thiệu những nét đặc sắc nhất.
Của văn hóa Việt Nam.
Ngày hôm nay em được tham gia trong cái chương trình này là em rất là vinh dự và em cũng rất là vui khi mà quảng bá.
Nhạc âm nhạc truyền thống đến với mọi người cũng như là bạn trẻ và mọi người đặc biệt yêu thích nhạc dân tộc. Đầu tiên.
Em đánh ở một nơi như thế này, em thấy khán giả thật là rất là cool, rất là tuyệt.
Thật sự thì em rất là mong muốn những cái chương trình như thế này mang đậm những cái nét văn hóa cũng giống như là.
Những cái nghệ thuật mới đem đến cho các bạn, cho giới trẻ để mà chúng ta có thể hội nhập tốt hơn.
Giống như là có một cái sân chơi bổ ích hơn.
Không chỉ biểu diễn riêng lẻ mà các loại hình nghệ thuật này còn được kết hợp tạo nên sự mới mẻ.
Trong cách giới thiệu văn hóa dân tộc đến du khách quốc tế.
Bữa tiệc nghệ thuật mới lạ hấp dẫn này được trình diễn trong một không gian mở.
Sẽ làm tăng thêm sự giao lưu văn hóa giữa du khách.

Tôi rất thích khi được nghe trực tiếp những nghệ sĩ biểu diễn như thế này.
Khi nghe những giai điệu của các bạn, tôi lại nhớ những bài hát của Nicolo Tomado ở quê hương tôi.
Âm nhạc có mặt khắp nơi và tôi rất vui khi mình có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nói chung là các cô rất thích vì nó làm cho các cô thấy mình trẻ lại như thuở thanh niên vậy.
Và cũng như là mình được hòa.
Trung vào một cái không khí lễ hội. Tôi thích cái nhạc dân.